Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý, vào ngày hôm nay Công an tỉnh Sơn La cho biết.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng.
Đã phát hiện bắt giữ thành công một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Trung Kiên, trú tại xã Phổng Lái, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Vật chứng thu giữ gồm hai bánh heroin có trọng lượng gần 620 g, ba điện thoại di động cùng một số vật dụng khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Kiên thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng theo quy định của pháp luật.
Khi tham gia vào giao dịch mua bán nhà đất thì người mua phải đối mặt với rất nhiều chiêu trò có thể xảy ra.
Trong đó hình thức phổ biến nhất là sử dụng giấy tờ giả.
Một vụ việc vừa xảy ra tại Kiên Giang, đối tượng thực hiện hành vi là Trần Xuân Hồng, trú tại xã Bải Thơm.
Thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Kiên Giang thi hành lệnh bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra từ năm 2001 đến năm 2007, ông Hồng cùng vợ là bà Nguyễn Thị Quế tự ý bao chiếm.
Khoảng 160.000 m hai đất rừng ở xã Bãi Thơm, huyện Phú Quốc, nay là thành phố Phú Quốc.
Đến năm 2015, ông Hồng làm khống giấy xác nhận nguồn gốc đất nói trên.
Đến tháng 8 năm 2019, ông Hồng đem bán cho bà Duyên với giá là
tỷ đồng, sau đó bà Duyên lại bán lại cho bà Yến với giá là 18,9 tỷ đồng.
Khi hoàn tất các thủ tục mua bán theo hình thức tự thả thỏa thuận chỉ dựa trên giấy xác nhận.
Nguồn gốc đất do ông Hồng làm. Bà Yến làm thủ tục xin cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Thì đã phát hiện thửa đất nói trên thuộc đất rừng do nhà nước quản lý.
Khi biết mình bị lừa nên cả bà Duyên và bà Yến đã làm đơn tố cáo hành vi lừa đảo của ông Hồng.
Đến cơ quan công an.
Hơn 12.500 bao thuốc lá không có hóa đơn chứng từ đã được lực lượng cảnh sát kinh tế công an.
Huyện Thanh Trì, Hà Nội phát hiện thu giữ. Cơ quan điều tra đã quyết định khởi tố vụ án, khởi tố.
Bị can. Đây được coi là vụ án về buôn bán thuốc lá điếu nhập lậu lớn nhất tại địa bàn.
Được lực lượng công an khám phá.
Qua công tác nắm tình hình, đội cảnh sát kinh tế công an huyện Thanh Trì đã phát hiện nhóm đối tượng.
Là Phạm Phương Tuấn, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại phường Thạch Bàn, quận Long Biên.
Và đối tượng Hồ Văn Hoan sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại Ngô Xá, Cẩm Khê, Phú Thọ, có hành vi buôn bán.
Tàng trữ hàng cấm là thuốc lá điếu nhập lậu do nước ngoài sản xuất. Tại cơ quan công an, cả hai đối tượng.
Đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Tin cho em qua điện thoại số của khách hàng và địa chỉ của khách hàng cho em đến chỗ kho của Tuấn, em lấy hàng rồi em đi giao cho.

Trạng buôn lậu thuốc lá lại tiếp tục phức tạp ở thị trường nội địa.
Những bao thuốc lá không hóa đơn chứng từ như thế này sẽ được đưa ra ngoài thị trường nếu không bị cơ quan chức năng phát hiện.
Thùng thuốc lá với 12.600 bao thuốc lá điếu nhập lậu nhãn hiệu Benno 555 được cơ quan chức năng thu giữ.
Để che mắt lực lượng chức năng, các đối tượng đã đựng thuốc lá trong những vỏ hộp với tên gọi khác.
Chia nhỏ và đem phân phối. Tất cả các giao dịch được các đối tượng thực hiện trên không gian mạng.
Các đối tượng thì thường vận chuyển, buôn bán nhỏ lẻ ở cái mức mà không đủ cái truy cứu trách nhiệm hình sự để trốn tránh cái sự xử lý của cơ quan chức năng.
Đối với vụ án này, cơ quan điều tra công an huyện Thanh Trì sau khi kiểm tra phát hiện đã tiến hành điều tra khai thác mở rộng và thu giữ được tổng số là 12.600 bao thuốc.
Với cái vụ án với số lượng lớn như thế này thì chúng tôi đã có những đề xuất.
Và củng cố tài liệu để khởi tố vụ án, khởi tố bị can, xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật, đảm bảo được sự răn đe, giáo dục chung.
Lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của bị hại, đối tượng Lưu Mạnh Tuấn trú tại tỉnh Quảng Ninh đã sử dụng mật khẩu để chiếm đoạt số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Vào ngày 11 tháng 1, Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương làm rõ và bắt giữ di lý Lưu Mạnh Tuấn từ thành phố Hồ Chí Minh về Đà Nẵng để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, Công an quận Thanh Khê tiếp nhận tin trình báo của một nữ bị hại về việc bị mất số tiền hơn 1 tỷ đồng trong tài khoản và người bạn trai ở cùng khách sạn cũng mất tích.
Vào cuộc điều tra, công an quận Thanh Khê xác định Lưu Mạnh Tuấn là bạn trai của bị hại, cả hai quen biết qua mạng xã hội và hẹn vào Đà Nẵng để gặp nhau.
Tuấn đã để ý khi thấy bị hại mở tài khoản online và nắm được mật khẩu nên chờ lúc người phụ nữ ngủ say, Tuấn mượn điện thoại, chuyển hết số tiền hơn 1 tỷ đồng về tài khoản của vợ mình ở quê.
Công an quận Thanh Khê đã khởi tố bắt tạm giam đối với Lưu Mạnh Tuấn về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử, thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản và truy thu được gần 1 tỷ đồng số tiền bị mất để trả lại cho bị hại.
Một đường dây môi giới mại dâm qua mạng internet vừa bị triệt phá. Vào ngày 11 tháng 1, Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ khẩn cấp 8 đối tượng để tiếp tục điều tra về hành vi môi giới mại dâm.
Theo điều tra ban đầu, vào lúc 15 h ngày 11 tháng 1, lực lượng chức năng đã bắt khẩn cấp và khám xét nơi ở của các đối tượng Lê Minh Sang, Lê Hoàng Trung Nghi, Nguyễn Phi Bằng, Nguyễn Đình Bách Huy, Bằng Thị Hiệp, Nguyễn Xuân Hoàng, Nguyễn Thị Bạch và Nguyễn Thành Tâm.
Qua khám xét, lực lượng công an đã thu giữ hơn 2 tỷ đồng cùng nhiều điện thoại, máy tính bảng dùng để điều hành, mua bán dâm qua mạng và hàng chục thẻ tín dụng ngân hàng dùng để giao dịch nhận tiền từ gái bán dâm.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Riêng đối tượng Nguyễn Xuân Hoàng khai nhận hiện đang quản lý gần 200 gái bán dâm hoạt động tại nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Trạch bắt quả tang 16 cặp nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm. Qua đấu tranh khai thác, các gái bán dâm khai nhận mọi hoạt động mua bán dâm đều thông qua các đối tượng môi giới.
Trung bình mỗi tháng, một gái bán dâm phải trả cho đối tượng môi giới từ 3 đến 8 triệu đồng.
Có đối tượng là trong tay có hơn 200 gái bán dâm hoạt động trên phạm vi toàn quốc.
Và cái tiền thu lợi bất chính của đối tượng này là ước tính là một tháng trên 1 tỷ đồng.
Sau một thời gian dài đeo bám và chúng tôi lần mò từ các cái dấu vết trên không gian.
Mạng, tuy rằng các đối tượng đã sử dụng tất cả các cái thông tin, rồi tài khoản, rồi số điện thoại ảo.
Tuy nhiên rằng là chúng tôi đã có sự cố gắng lần mò và đã tìm ra, đã xác định được các đối tượng môi giới.
Phòng cảnh sát hình sự phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động, công an thành phố Biên Hòa, Nhơn Trạch, Long Thành.
Và lực lượng cảnh sát hình sự Thành phố Hồ Chí Minh đã đồng loạt ra quân bắt khám xét khẩn cấp.
8 đối tượng môi giới là bánh và 16 cái nhà nghỉ khách sạn trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Thì cơ bản ban đầu thì các đối tượng đã thừa nhận cái hành vi của mình.
Thủ đoạn của các đối tượng môi giới mại dâm là rất tinh vi, thường xuyên sử dụng mạng internet, công nghệ cao để điều hành hoạt động.
Các đối tượng sử dụng tài khoản ngân hàng, số điện thoại ảo nhằm che giấu nhân thân lai lịch.
Các đối tượng môi giới chỉ liên lạc với gái bán dâm qua các trang mạng xã hội như Zalo, Facebook.
Điều này cũng gây khó khăn cho lực lượng chức năng để xác định các đối tượng môi giới khi bắt quả tang gái bán dâm tại các nhà nghỉ, khách sạn.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai đang củng cố hồ sơ, tài liệu chứng cứ để đấu tranh mở rộng chuyên án.
Một đối tượng có hành vi tàng trữ sử dụng chất ma túy và hung khí vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang, thu giữ nhiều vật chứng có liên quan.
Vào khoảng 16 h ngày 10 tháng 11, ngày 11 tháng.
Năm 2022, lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Danh Hoàng Huy đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy tại nhà.
Qua kiểm tra nơi ở của đối tượng Duy, phát hiện thu giữ 6 gói ni lông có chứa các hạt tinh thể màu trắng nghi là chất ma túy, 9 ống phễu thủy tinh dùng để sử dụng ma túy.
Một số loại hung khí như đao, kiếm, mã tấu, gậy, số tiền gần 6 triệu đồng và một số vật chứng khác có liên quan.
Được biết, Danh Hoàng Huy là đối tượng có tiền sử nghiện ma túy, từng được cơ quan chức năng đưa đi cai nghiện bắt buộc nhưng vẫn tiếp tục tái nghiện.
Tổ công tác công an thành phố Lạng Sơn phối hợp tuần tra kiểm soát giao thông trên đoạn đường Lý Thường Kiệt, Phú Lộc 1+2, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn tiến hành dừng xe ô tô có biểu hiện nghi vấn.
Xe tải do Phạm Ngọc Tuệ sinh năm 1985 trú tại phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn điều khiển, đi cùng xe có Hoàng Minh Giang trú tại xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn.
Quá trình kiểm tra phát hiện trên xe có một khẩu súng tự chế bắn đạn trì bằng khí nén, một khẩu súng tự chế bắn đạn thể thao, hơn 150 viên đạn các loại được cất giấu trong hai ba lô màu đen đều không có giấy phép sử dụng.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản và đưa các đối tượng về trụ sở cơ quan công an để làm việc.
Các đối tượng khai nhận đã mua trên mạng xã hội Facebook, Zalo với mục đích để săn bắn thú rừng.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã cảnh báo đến người dân về các phương thức thủ đoạn lừa đảo qua internet và mạng xã hội, trong số đó có nhiều chiêu trò không mới, tuy nhiên số lượng nạn nhân vì chủ quan thiếu cảnh giác vẫn không ngừng tăng lên.
Thủ đoạn chính của các đối tượng vẫn là nhằm đánh vào lòng tham, trắc ẩn và thiếu hiểu biết về công nghệ của nạn nhân để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngay sau đây mời quý vị theo dõi ghi nhận vừa được thực hiện tại tỉnh Quảng Bình.
Sau khi đặt mua hàng mỹ phẩm online tại cửa hàng kinh doanh của chị Võ Thị Thúy, trú tại xã Lý Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình với số tiền 540.000 đồng.
Đối tượng lừa đảo đã tạo tình huống bằng cách thông báo đã chuyển khoản và gửi hình ảnh đã chuyển tiền thành công đến máy của chị Thúy.
Khi chị Thúy thấy tiền chưa được chuyển vào tài khoản, đối tượng yêu cầu chị Thúy truy cập vào đường link mà đối tượng gửi qua điện thoại để kiểm tra.
Chia gửi cho các em cái hình ảnh là chị đang giao dịch với ngân hàng là đã giao dịch thành công.
Em kiểm tra là đúng tên em với lại số tài khoản của em rồi.
Nhưng mà em quay lại nói thì chị nói đi, chị vào cái đường link này thì chị kiểm tra để chị biết tiền vào tài khoản hay chưa.
Thì em cũng rình lắm, thì em cũng theo hướng dẫn của họ thì em vào là bấm vô nơi chỗ mật khẩu.
Với lại nợ xong em bấm mật khẩu vô xong rồi gửi cái mã OTP nợ về xong rồi.
Họ lại trừ, em thấy tài khoản là bị trừ 100 triệu.
Mới đây vào tháng 12 năm 2021, Công an tỉnh Quảng Bình triệt phá thành công chuyên án thu thập, tàng trữ, mua bán.
Công khai hóa trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng và lừa đảo chiếm đoạt tài sản lên đến 1.000 tỷ đồng.
Liên quan đến 15 đối tượng tại Quảng Bình, Đà Nẵng, Ninh Bình, Hà Tĩnh.
Người dân là bị thu thập thông tin.

Bằng các hình thức lừa đảo trên mạng xã hội và có nguy cơ trở thành các nạn nhân của tội phạm.
Việc sử dụng các cái thông tin cá nhân đó, tội phạm sẽ sử dụng vào mục đích xâm nhập trái phép các cái tài khoản ngân hàng.
Và chiếm đoạt tài sản.
Thứ hai, các cái thông tin cá nhân bị lộ lọt, chúng sử dụng để các làm cái chứng minh thư giả.
Các cái căn cước công dân giả và các cái giấy tờ khác.
Thực hiện việc đăng ký mở tài khoản cho các tổ chức phục vụ các mục đích là thanh khoản cho các hành vi phạm tội.
Ngoài ra, thông tin bị sử dụng trái phép trên mạng internet còn sẽ đe dọa đến tống tiền.
Xúc phạm danh dự, nhân phẩm, ảnh hưởng đến uy tín và cuộc sống của người dân.
tình vì hơn các đối tượng lừa đảo đã đánh vào lòng tài khoản
Các đối tượng lừa đảo đã đánh vào lòng tham và thiếu hiểu biết về công nghệ của nạn nhân để lừa đảo.
Điển hình là việc nhắn tin nhận quà, gói hỗ trợ COVID-19.
Sau đó các đối tượng hướng dẫn người dân truy cập vào các đường link, trang web nhằm đánh cắp thông tin để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để phòng tránh thủ đoạn này thì người dân cần phải nâng cao ý thức, chú ý đến đường dẫn của trang web mà mình đăng nhập.
Và các cái tên ứng dụng mình đăng nhập đúng với các cái địa chỉ và các cái tổ chức tín dụng.
Phải nhớ thật rõ các cái đường dẫn của các cái tổ chức tín dụng và đối chiếu hoặc sử dụng các cái app mà mình cung cấp để thực hiện giao dịch.
Và quan trọng hơn là không có cá nhân tổ chức nào chuyển tiền cho mình mà phải yêu cầu cung cấp cái mã OTP và cái mật khẩu của cái tài khoản của mình.
Trước tình trạng tội phạm lừa đảo qua mạng internet và mạng xã hội diễn biến phức tạp như hiện nay.
Công an tỉnh Quảng Bình tích cực tuyên truyền về phương thức thủ đoạn lừa đảo qua mạng.
Để người dân nâng cao ý thức cảnh giác, tránh lạc vào ma trận mánh khóe chiêu trò của những kẻ lừa đảo đứng sau những chiếc bẫy kiếm tiền nhanh, phần thưởng lớn.
Đồng thời tăng cường nắm tình hình, kịp thời giải quyết các tin báo tố giác tội phạm, nhất là tội phạm lừa đảo sử dụng công nghệ cao.
Sau khi giết người, đối tượng Nguyễn Phương Nam đã vượt biên trốn sang Campuchia do dịch covid mười chín.
Nam trở về Việt Nam và lẩn trốn tại Hà Nội và vừa bị Cục Cảnh sát Hình sự bắt giữ.
Qua quá trình điều tra theo dõi, phòng truy nã truy tìm Cục Cảnh sát Hình sự vừa bắt đối tượng truy nã Nguyễn Phương Nam, tên thường gọi Nam Rồng, sinh năm 1987 tại tỉnh Lạng Sơn.
Đây là đối tượng bị công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định truy nã ngày 11 tháng 6 năm 2021 về tội danh giết người.
Trước đó, vào cuối tháng 5 năm 2020, Nam có chở bạn gái tới nhà trọ tại phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai và xảy ra mâu thuẫn với anh Nguyễn Trọng Thông, sinh năm 1990.
Nam đã dùng dao nhọn đâm anh Thông khiến nạn nhân tử vong ngay sau đó.
Sau khi gây án, Nam bỏ trốn lên Đắk Lắk, vượt biên sang Campuchia. Cuối năm 2020, đối tượng trở về Hà Nội. Ngày.
6 tháng 1 năm 2022, phòng truy nã truy tìm Cục Cảnh sát Hình sự đã bắt giữ Nguyễn Phương Nam khi đối tượng đang lẩn trốn tại Hà Đông, Hà Nội.
Công an tp Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Duy Tân, sinh năm 1991, trú tại huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Để điều tra và làm rõ về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, do có mối quan hệ làm ăn từ trước nên vào tháng 2 năm 2020, Nguyễn Duy Tân đã mở công ty xây dựng và đã thuê 4 xe cuốc của một cá nhân tại tỉnh Đồng Tháp để thi công công trình.
Sau đó Tân đem các xe cuốc này thế chấp cho một số người dân khác trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu với tổng giá trị là 350 triệu đồng.
Đến hạn trả tiền thuê xe, chủ xe nhiều lần liên hệ.
Nhưng Tân hứa hẹn và không trả tiền thuê xe nên làm đơn trình báo lên cơ quan công an.
Quá trình điều tra, Nguyễn Duy Tân bỏ trốn khỏi địa phương nên bị cơ quan công an ra quyết định truy nã.
Vào ngày 6 tháng 1, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an tp Bạc Liêu đã bắt giữ được Tân khi Tân lẩn trốn tại tỉnh Bình Thuận.
Vụ việc vẫn đang được cơ quan công an củng cố hồ sơ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt giữ một nhóm đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá trên mạng Internet.
Trước đó, công an thành phố Phúc Yên nhận được tin của quần chúng nhân dân tố giác đối tượng Nguyễn Huy Cường, trú tại phường Nam Viêm, thành phố Phúc Yên.
Có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự với lãi suất 182,5% một năm để thu lợi bất chính.
Tiến hành điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Phúc Yên đã ra lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở và cửa hàng cầm đồ của Nguyễn Huy Cường, thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Qua quá trình xác định, Cường còn tham gia đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá trên mạng internet.
Cường sử dụng điện thoại truy cập vào trang cá độ bóng đá bóng88.com, liên hệ với các đối tượng ở Hà Nội để mua tài khoản cá độ và tạo ra nhiều tài khoản con để bán cho người khác.
Trong đó có Lê Anh Hải trú tại thành phố Phúc Yên. Cả hai đối tượng đã nhiều lần nạp tiền vào tài khoản và thực hiện hành vi đánh bạc.
Liên quan đến vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên đã tạm giữ hình sự Nguyễn Cao Quyết và Nguyễn Văn Tùng cùng trú tại thành phố Phúc Yên có hành vi đánh bạc bằng hình thức mua số lô số đề của Nguyễn Huy Cường.
Đồng thời ra quyết định khởi tố vụ án hình sự để tiếp tục điều tra và mở rộng vụ án.

Hai bộ bài tú lơ khơ đã sử dụng, 40 bộ bài tú lơ khơ chưa qua sử dụng, 6 điện thoại di động và 4 xe mô tô. Điểm đánh bạc này là do Cao Thị Hà tổ chức và trực tiếp thu tiền sâu.
Vào tối qua ngày 6 tháng 1, tại khu vực thuộc khóm Vĩnh Đông, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ số lượng lớn pháo hoa, bắt giữ một đối tượng đang có hành vi vận chuyển pháo hoa.
đối tượng bị bắt giữ là trương đình vũ sinh năm hai nghìn mười bảy
Một nghìn chín trăm chín mươi bảy, trú tại thôn Long Giang, xã Tân Long, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị. Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 10 hộp pháo hoa, bên trong là các ống hình trụ tròn có trọng lượng khoảng 14 kg.
Qua khai thác nhanh, đối tượng khai nhận được thuê vận chuyển số pháo trên với quãng đường gần 1 km từ bờ sông Sepol lên quốc lộ 9 với giá 400.000 đồng.
Tiến hành kiểm tra xung quanh hiện trường, tổ công tác đã phát hiện thêm nhiều vị trí có cất giấu 196 hộp pháo nổ các loại với trọng lượng khoảng 274 kg, nhưng chưa xác định được người vi phạm.
Hiện đối tượng và tăng vật đã được bàn giao cho công an huyện Hướng Hóa để tiếp tục điều tra, củng cố hồ sơ để xử lý theo pháp luật.
Thông tin mới nhất mà phóng viên chúng tôi vừa thực hiện.
Thưa quý vị, Công an huyện Hoài Đức và đội quản lý thị trường số 24 của quản lý thị trường Hà Nội vừa phát hiện cơ.
Sở kinh doanh mặt hàng bánh mứt kẹo có dấu hiệu sử dụng nguyên liệu không rõ nguồn gốc, nhãn mác xuất xứ không rõ ràng, vi phạm các điều kiện về đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm tại một kho thuộc địa bàn xã La Phù, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tại cơ sở này đang có công nhân tiến hành đóng gói mặt hàng là mứt Tết. Hàng trăm các gói mứt được gia công thủ công.
Chủ cơ sở kinh doanh này là bà Tạ Thị Luyến, địa chỉ tại xóm Hoa Thám, xã La Phủ, huyện Hoài Đức, Hà Nội cho biết, số nguyên liệu này được nhập từ Xuân Đỉnh. Tại đây chỉ thực hiện đóng gói và đưa ra thị trường.
Những cái quy trình đóng gói này của mình có đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm hay không? Dạ có.
Tất cả quy trình đóng gói đều cẩn thận, mứt thì đều để cho.
Thùng sạch sẽ. Những cái hàng như thế này thì có giấy tờ như
Tất cả những cái.
Hàng này thì đều có giấy ủy nhiệm sản xuất hết ạ.
Hiện sản xuất của đơn vị nào? Của.
Ngoài Xuân Đỉnh.
Lời khai của chủ cơ sở khẳng định là đảm bảo chất lượng vệ sinh thực phẩm. Tuy nhiên, đây là những hình ảnh mà phóng viên chúng tôi ghi nhận được.
Các loại mặt hàng hàng hóa phục vụ Tết như là mứt Tết và các sản phẩm phục vụ Tết như hiện tại như chúng ta đang thấy ở trong cơ sở này.
Thì nó không đảm bảo để khi đưa ra thị trường nó ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Và khuyến cáo người tiêu dùng không nên sử dụng những sản phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và chúng ta có thể quan sát bằng mắt thường là cũng có thể thấy là không đầy đủ các điều kiện về đảm bảo về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Nếu không được phát hiện kịp thời, hàng trăm hộp mứt tết này sẽ đưa đi tiêu thụ trên địa bàn Hà Nội và các vùng lân cận.
Hiện cơ quan chức năng đã thu giữ toàn bộ số hàng, cùng với đó sẽ tiến hành kiểm tra chất lượng sản phẩm để xử lý theo thẩm quyền.